Tại cuộc làm việc, trưởng Ban Quản lý Khu Kinh tế Hải Phòng Lê Trung Kiên đề nghị công ty khẩn trương hơn nữa trong việc truy vết, giám sát chặt chẽ thông tin khai báo của các trường hợp liên quan, đảm bảo các yêu cầu về phòng chống dịch như khử khuẩn khu vực làm việc, bố trí phương án sản xuất tại chỗ.
Bên cạnh đó, công ty cũng cần cập nhật kịp thời, thường xuyên các bảng màu cảnh báo người từ vùng dịch về để có phương án xử trí phù hợp với người lao động.
Thông tin phòng chống dịch COVID-19 của thành phố Hải Phòng cho biết.
Sáng mùng 3 tháng 11, thành phố Hải Phòng đã phát sinh một ca nhiễm COVID-19 trong cộng đồng là nữ công nhân 24 tuổi đang làm việc tại công ty LG Display trong khu công nghiệp Tràng Duệ, thành phố Hải Phòng.
Được biết, bệnh nhân này quê ở thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh, thuê phòng trọ ở xã Hòa Bình, huyện Thủy Nguyên.
Từ mùng 1 tháng 10, nữ công nhân này thường xuyên di chuyển qua lại giữa nhà ở thị xã Đông Triều, phòng trọ và công ty.
Theo điều tra ban đầu, bệnh nhân chỉ tiếp xúc với đồng nghiệp ở công ty.
Chồng và con ở nhà, không đi đến vùng có dịch cũng như các sự kiện đông người.
Chiều mùng 1 tháng 11, bệnh nhân thấy mệt mỏi.
Ngày 2 tháng 11, bệnh nhân đi khám tại trung tâm y tế huyện An Dương, kết quả test nhanh dương tính với SARS-CoV-2.
Tối ngày 2 tháng 11, kết quả xét nghiệm khẳng định đã xác định bệnh nhân nhiễm COVID-19.
Theo cơ quan chức năng, đến sáng ngày 3 tháng 11 đã xác định được 131 F1 và 83 F2 của trường hợp F0 trên.
Đã cho dừng sản xuất một khu vực xưởng liên quan đến ca bệnh này.
Trước đó, ngày 2 tháng 11, thành phố Hải Phòng cũng ghi nhận 5 ca nhiễm COVID-19 mới.
Trong đó có 3 trường hợp tại phường Hạ Lý, quận Hồng Bàng là người trong một gia đình.
Đi từ thành phố Hồ Chí Minh về thành phố Hải Phòng ngày 30.
Gia đình được thực hiện cách ly tại nhà 14 ngày do có con nhỏ.
Trường hợp thứ tư có địa chỉ tại xã Ngọc Sơn, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
nhưng đang lưu trú tại phường Lạc Viên, quận Ngô Quyền.
Thành phố Hải Phòng.
Bệnh nhân là thuyền viên về từ Thái Lan, hoàn thành cách ly tập trung ngày 22 tháng 10 tại Hải Phòng.
Sau đó, bệnh nhân đi về xã Ngọc Sơn, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Thực hiện cách ly tại nhà 7 ngày.
Ngày 30 tháng 10, bệnh nhân đi từ Nghệ An ra thành phố Hải Phòng bằng xe khách.
Rồi lưu trú tại phường Lạc Viên, quận Ngô Quyền.
Sáng mùng 1 tháng 11, bệnh nhân đến CDC Hải Phòng làm xét nghiệm SARS-CoV-2 để xuất cảnh.
Sau khi có kết quả xét nghiệm dương tính, lực lượng y tế đã truy vết, lấy mẫu xét nghiệm.
Kết quả 16 trên 16 F1 có kết quả âm tính.
Trường hợp thứ năm là bệnh nhân có địa chỉ tại xã Hoa Động, huyện Thủy Nguyên.
Đây là F1 của ca nhiễm COVID-19 được xác định trước đó.
Bí thư Thành ủy Hải Phòng Trần Lưu Quang nhận định, phương thức phòng chống dịch COVID-19 đã có.
Sự chuyển hướng, nới lỏng vòng ngoài và tập trung kiểm tra giám sát ở cơ sở. Hiện nay lực lượng.
Chức năng ở các khu vực vòng ngoài thành phố đã bớt áp lực, do đó trách nhiệm lớn sẽ dồn vào các.
Địa phương. Nguyên tắc chung là phải chấp hành nghiêm sự chỉ đạo phòng chống dịch của Trung ương.
Cụ thể là nghị quyết 128 NQCP của Chính phủ. Các địa phương phải nâng cao trách nhiệm của người đứng.
Đầu, sâu sát, bám sát cơ sở, kiểm tra giám sát thường xuyên công tác phòng chống dịch.
Thực tế trong mấy ngày qua, người từ vùng dịch về thành phố rất lớn, do đó nguy cơ xuất hiện F0.
Nhiều, đòi hỏi thành phố Hải Phòng phải nỗ lực cố gắng nhiều hơn nữa. Trên cơ sở ý kiến phát biểu.
Kiến nghị của các sở ngành liên quan và các quận huyện về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng Nguyễn Văn Tùng ghi nhận, các địa phương đã có nhiều cố gắng và.
Tập trung vào công tác giám sát, kiểm tra người từ vùng dịch về thành phố. Tuy nhiên, nguy cơ bùng.
Phát dịch tại Hải Phòng vẫn rất cao. Vì vậy, thành phố cần có các biện pháp phòng chống quyết liệt.
Chặt chẽ hơn. Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng kêu gọi toàn thể nhân dân thành phố thực.
Hiện nghiêm thông điệp 5K, tập trung phát hiện người từ vùng dịch về, thông tin cho chính quyền địa.
Phương để thực hiện các quy định phòng chống dịch. Người từ vùng dịch về thực hiện khai báo y tế.
Trung thực. Đối với các trường hợp cách ly y tế tại nhà, trường hợp nào không đủ điều kiện cách.
Ly tại nhà hoặc ý thức không tốt thì đưa đi cách ly tập trung. Các trường hợp từ vùng dịch về có.
Thể cách ly tại các khu cách ly tập trung của thành phố sau khi có đơn đề nghị.
Tự nguyện được cách ly. Thành phố xem xét chi trả kinh phí cho người có hoàn cảnh.
Khó khăn do quận, huyện đề xuất, áp dụng từ 14 h ngày 1 tháng 11 năm 2021. Các trường hợp tự theo dõi tại nhà.
Nếu thực hiện không nghiêm túc sẽ yêu cầu nâng lên mức cách ly tại nhà.
Thành phố Hải Phòng đồng ý chi trả kinh phí xét nghiệm đối với các trường hợp cần xét nghiệm bổ.
Sung theo đề xuất của Sở Y tế, cho phép xe của gia đình đón người từ cảng hàng không quốc tế.
Cát Bi về cách ly tại nhà đối với người có xét nghiệm âm tính.
Với SARS-CoV-2 có giá trị trong vòng 72 giờ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng Nguyễn Văn Tùng giao Ủy ban nhân dân các quận, huyện chỉ đạo tổ phòng chống.
Covid mười chín cộng đồng tại các thôn, tổ dân phố, tăng cường phát hiện người từ vùng dịch về địa phương.
Khai báo y tế không trung thực, kiểm tra giám sát việc cách ly tại nhà, động viên người dân thực.
Hiện cách ly tập trung nếu không đủ điều kiện cơ sở vật chất cách ly tại nhà, đảm bảo không.
Để dịch lây lan ra cộng đồng. Ủy ban nhân dân các quận huyện phối hợp với.
Ngành y tế thành lập ngay các trạm y tế lưu động theo quy định tại quyết định số 40.
QĐ-BIT ngày 21 tháng 8 năm 2021 của Bộ Y tế về việc hướng dẫn tạm thời mô hình trạm y tế lưu.
Động trong bối cảnh dịch COVID-19, sử dụng 300.000 test nhanh hiện có để xét nghiệm miễn phí cho các.
Đối tượng theo đề nghị của ngành y tế, rà soát đề xuất thêm cơ sở cách ly tập trung của thành phố.
Hải Phòng dừng hoạt động các chốt kiểm soát dịch COVID-19 tại các.

bến cảng, bãi xe, chợ đầu mối lớn của thành phố, tăng cường xử phạt hành chính đối với các trường hợp vi phạm trong công tác cách ly y tế tại nhà không nghiêm túc và các trường hợp vi phạm phòng chống dịch khác.
Đối với 16 ca dương tính với SARS-CoV-2 về từ vùng dịch được phát hiện trong những ngày gần đây.
Công an thành phố kiểm tra, rà soát việc khai báo y tế. Trường hợp nào khai báo không trung thực sẽ xử lý theo quy định của pháp luật.
hải phòng dừng hoạt động các chốt kiểm soát dịch covid mười chín tại các bến tàu bãi xe chợ đầu mối lộn của thành phố tăng cường xử phạt hành chính đối với các trường hợp vi phạm trong những ngày gần đây